Bộ Giáo dục và Đào tạo chính thức có quyết định điều chỉnh khung kế hoạch thời gian năm học hai nghìn.
Nhiều mốc thời gian trong kế hoạch năm học diễn ra sắp tới cũng sẽ thay đổi.
Căn cứ vào các mốc thời gian này, các địa phương chủ động điều chỉnh kế hoạch giáo dục năm học 2019-2020.
và chuẩn bị cho năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có công văn đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Tiếp tục bám sát tình hình dịch bệnh, chỉ đạo thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Bảo đảm an toàn trường học theo hướng dẫn của Bộ Y tế và các cơ quan chuyên môn.
Xem xét quyết định cho trẻ em mầm non, học sinh, sinh viên, học viên đi trở lại từ ngày 2 tháng 3 năm 2022.
Quyết định khung chương trình năm học là thời gian kết thúc năm học vào ngày 30 tháng 6.
Và thời gian thi Trung học phổ thông quốc gia là ngày 23 đến ngày 26 tháng 7 năm 2020.
Và với cái thời gian như vậy thì chúng ta nghỉ 4 tuần và cũng được kéo dài.
Thời gian 4 tuần, cho nên nếu một số địa phương mà có thể học kéo dài thời gian so với kế hoạch.
Thì cũng có thể bố trí học bù để đảm bảo cái khung thời gian kết thúc năm học đảm bảo vào ngày 30 tháng 6.
Và vẫn đảm bảo cho học sinh có điều kiện ôn tập để thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Theo đó, năm học sẽ kết thúc trước ngày 30 tháng 6 năm 2020, muộn hơn quy định trước đó một tháng.
Thời gian xét công nhận hoàn thành chương trình tiểu học, xét công nhận tốt nghiệp trung học cơ sở.
Trước ngày 15 tháng 7 năm 2020.
Thời gian hoàn thành tuyển sinh lớp 10 trước ngày 15 tháng 8 năm 2020.
Thời gian thi Trung học phổ thông quốc gia từ ngày 23 tháng 7 đến ngày 26 tháng 7 năm 2020.
Phát biểu tại cuộc họp triển khai các biện pháp phòng chống dịch và lấy ý kiến các thành viên ban chỉ đạo.
Về thời điểm hợp lý cho học sinh đi học trở lại.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu các địa phương phải rà soát lại nhằm bảo đảm bước vào trong trường học.
Thì môi trường an toàn bằng hay thậm chí hơn trụ sở cơ quan nhà nước.
Kết hợp với việc các cháu học sinh được hướng dẫn biện pháp giữ vệ sinh cá nhân để phụ huynh và xã hội sẽ yên tâm.
Tất cả các địa phương là chúng ta đặt ra cái yêu cầu là môi trường ở trong trường học, bước vào cổng trường.
Thì an toàn hơn là trụ sở chính quyền.
Và đã bước vào một cái môi trường an toàn như thế rồi.
Mà cộng với các cháu được hướng dẫn những cái biện pháp như rửa tay, như là ho thì như thế nào.
Thì mọi thứ.
Tôi nghĩ rằng là phụ huynh, học sinh và toàn xã hội sẽ thấy yên tâm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho biết, trong thời gian cho học sinh tạm nghỉ học để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đến nay, các nhà trường đều đã thực hiện việc vệ sinh, tẩy trùng trường lớp hàng tuần, sẵn sàng đón học sinh quay trở lại trường học.